Tại Quảng Nam, thời gian gần đây tình hình khai thác cát trái phép và chở cát quá tải trên lưu vực sông Vu Gia, Thu Bồn diễn ra khá phức tạp.
Lực lượng cảnh sát đường thủy tỉnh Quảng Nam đã tăng cường kiểm tra và lập biên bản xử phạt hàng trăm tàu chở cát quá tải.
Tuy nhiên vẫn chưa thể xử lý triệt để tình trạng này.
Những ngày qua, tổ công tác của đội cảnh sát đường thủy phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam đã tăng cường kiểm tra.
Xử lý tàu chở cát quá tải trên sông Thu Bồn.
Tại mỏ cát qua địa phận xã Điện Trung, thị xã Điện Bàn, tổ công tác kiểm tra phát hiện nhiều tàu chở cát qua vạch dấu mớn nước an toàn.
Trên 1/2 chiều cao mạng khô của phương tiện.
Nhiều tàu có bằng lái thuyền trưởng không phù hợp với loại phương tiện theo quy định.
Nhiều lái tàu cho biết, sở dĩ phải chở quá tải như vậy là do họ chở thuê, mỗi mét khối cát được chủ bãi trả khoảng 18.000 đồng.
Giá thấp nên phải chở thêm quá số lượng cát quy định để bù chi phí xăng dầu.
Theo quy định, đối với những trường hợp chở cát quá quy định hơn 1/2.
Thì tổ công tác lập biên bản xử phạt 1,5 triệu đồng, tước quyền sử dụng bằng thuyền trưởng 1 đến 2 tháng.
Theo thống kê từ tháng 6 năm 2017 đến tháng 9 năm 2017, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Nam đã mở đợt cao điểm tuần tra.
Qua đó gần 100 trường hợp khai thác, vận chuyển cát trái phép.